Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 như hiện nay, thật khó để được thưởng thức các buổi hòa nhạc trực tiếp.
Thay vào đó, hòa nhạc trực tuyến là giải pháp khả thi để đưa âm nhạc đến gần với công chúng.
Xu hướng biểu diễn trực tuyến đã bùng nổ trên khắp châu Âu.
Cùng với Nga, Hà Lan và Tây Ban Nha, các nhà hát cũng quyết định biểu diễn trực tuyến.
Nắm bắt xu hướng đó, mới đây, Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam đã tổ chức chương trình.
Season Opening Concert dưới hình thức trực tuyến để phục vụ người yêu nhạc Hàn Lâm.
Chúng tôi đã bị dừng lại cho đến bây giờ là khoảng hơn 6 tháng, không được tiếp cận với lại công chúng.
Và ngược lại là chúng tôi cũng có được nhận được những cái sự phản hồi từ công chúng là làm thế nào đó để thưởng thức âm nhạc.
Và chúng tôi cũng đã mạnh dạn đầu tư phòng ốc, đầu tư trang thiết bị.
Và chúng tôi sẽ cố gắng tận dụng cái mô hình này nhiều nhất có thể để mang lại những cái tần suất.
Tiếp cận được với khán giả được liên tục hơn, nó không bị giãn cách như là 6 tháng vừa rồi.
Trải nghiệm trực tiếp khi thưởng thức các buổi hòa nhạc tại nhà hát khác xa so với việc thưởng thức âm nhạc từ màn hình TV hay điện thoại.
Nhưng vào thời điểm hiện tại, đây là lựa chọn an toàn của công chúng yêu nhạc.
Dù ở không gian nào đi nữa thì những nghệ sĩ biểu diễn luôn mong muốn mang lại những giá trị tinh thần cao nhất cho khán giả.
Tôi tin là với tất cả các nghệ sĩ khác chơi trong cái chương trình ngày hôm nay.
Thì là đôi khi.
Khi mình đang chơi nhạc vào trong một cái khoảnh khắc rất là ngắn nào đó.
Thì chúng ta đều quên đi hết là hiện tại ở ngoài kia nó đang hỗn loạn như thế nào.
Và chúng ta vẫn chỉ nghĩ đến cái đẹp.
Và cái đấy là cái điều mà chúng tôi cũng rất là muốn duy trì và truyền những cái tốt đẹp đó đến với cả xã hội.
Có thể nói, hòa nhạc trực tuyến không chỉ là giải pháp tình thế.
Mà có thể trở thành xu hướng của âm nhạc đại chúng trong tương lai.
Để hòa nhạc trực tuyến đạt được hiệu quả như mong muốn.
Không chỉ là nỗ lực của những nghệ sĩ trực tiếp biểu diễn.
Mà cần sự chung tay của các nhà quản lý văn hóa.